Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị là địa bàn thấp trũng, hàng năm mỗi mùa mưa lũ về.
Các địa phương nằm ven sông Thạch Hãn và sông Vĩnh Định bị ngập sâu hơn 1 mét.
Thiên tai khắc nghiệt đó đã ảnh hưởng rất lớn đến việc chăn nuôi lợn của bà con nông dân.
Để ứng phó, nhiều hộ dân ở khu vực này đã xây dựng chuồng chống lũ cho lợn.
Chính sự táo bạo và mạnh dạn của người nông dân đã giúp họ yên tâm chăn nuôi trong mùa lũ để phát triển kinh tế.
Sống ở vùng nông thôn, kinh tế của gia đình anh Lê Thanh Hải ở thôn Phước Mỹ.
Xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị phụ thuộc phần lớn vào thu nhập từ chăn nuôi gia súc, gia cầm.
Những năm trước đây, khi nghe mưa lũ về, cả gia đình phải loay hoay di chuyển vật nuôi lên những vị trí cao giáo.
Rút kinh nghiệm từ nhiều năm trước, năm 2016, anh Hải đã mạnh dạn vay vốn xây dựng chuồng trại chống lũ cho lợn.
Cao hơn mặt đất 2 mét, bảo đảm an toàn.
Chăn nuôi với chuồng rất thấp, chuồng trại thấp cho nên là rất vất vả trong mùa mưa lũ để vận chuyển heo lên chỗ cao.
Nhưng năm vừa rồi, 2016 vừa rồi, gia đình tôi đã xây cái chuồng heo cao, cao ráo và rất thuận lợi cho việc chăn nuôi.
Mùa mưa bão năm nay thì gia đình tôi rất an toàn.
Chuồng heo ra.
Gia đình tôi rất an toàn, khỏi lo lắng về chuyện vận chuyển heo lên chỗ cao.
Được biết đến nay ở xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong có hơn 10 hộ dân xây dựng chuồng tránh lũ cho lợn.
Phong trào này được bà con triển khai cách đây 5 năm, kinh phí để xây dựng một chuồng lợn tránh lũ trung bình từ 70 đến 120 triệu đồng.
Số tiền này hoàn toàn do bà con tự vay mượn để thực hiện.
Hầu hết các chuồng được xây đều cách mặt đất hơn 2 mét, bảo đảm an toàn cho việc chăn nuôi khi mùa mưa lũ về.
Không chỉ vậy còn góp phần hạn chế bệnh tật cho lợn. Trong thời gian đến thì cũng chính quyền địa phương cũng như bà con nhân dân cũng mong muốn các hội cấp trên, các chính quyền cấp trên là tạo mọi điều kiện quan tâm để cho các cái mô hình chăn nuôi lợn cao xây dựng các được hỗ trợ kinh phí cũng như đầu tư các.
Vững chãi hơn, cao ráo hơn để ổn định phát triển sản xuất.
Ngoài vấn đề chuồng trại bảo đảm, người dân ở vùng thấp lũ tỉnh Quảng Trị còn thường xuyên học hỏi kinh nghiệm.
Áp dụng khoa học kỹ thuật, tìm hiểu cách phòng chống và điều trị bệnh cho lợn.
Nên chăn nuôi gia súc trên địa bàn đã phát huy hiệu quả cao, mang lại thu nhập ổn định cho nhiều hộ chăn nuôi.